Công cuộc chuyển đổi số tại công ty Thủy điện Đại Ninh đã bước vào năm thứ ba trong lộ trình chuyển đổi số của Tổng công ty Phát điện 1 EVN Genco 1 và theo tiến trình chuyển đổi số của Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN.
Chuyển đổi số diễn ra mạnh mẽ trong tất cả các lĩnh vực hoạt động sản xuất kinh doanh của công ty, trong đó lĩnh vực kỹ thuật và sản xuất đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Nhờ những thay đổi này, hiệu quả trong công tác vận hành tại Thủy điện Đại Ninh đang ngày một nâng cao. Nhà máy Thủy điện Đại Ninh thuộc hệ thống bậc thang của sông Đồng.
Bắc Bình với công suất khoảng 33 MW và cung cấp lượng nước đáng kể cứu cho hàng chục nghìn hecta đất nông nghiệp có nguy cơ sa mạc hóa ở tỉnh Bình Thuận.
Hiện nay, công tác chuyển đổi số đang diễn ra mạnh mẽ trong ngành điện, trong đó chuyển đổi số về lĩnh vực kỹ thuật và sản xuất có nhiều chuyển biến tích cực.
16 năm thì nhà máy cũng đã nâng cấp các cái thiết bị qua cái công nghệ mới ưu việt hơn.
Việc mà nâng cấp này thì đã làm cho cái việc giám sát các cái thông số của công trình hồ đập nhà máy là từ xa.
Gần như toàn bộ các thiết bị.
Là đã được giám sát từ xa.
Thì điều này sẽ hiệu quả trong cái công tác là quản lý điều hành của nhà máy và an toàn vận hành của các cái nhân viên vận hành tại nhà máy.
Các cái thiết bị này thì đóng góp là về cái vận hành an toàn, tin cậy, hiệu quả của nhà máy.
Nếu như trước kia, trong ca trực vận hành, những người công nhân phải ra tận điểm quan sát mới có thể theo dõi được tình hình mực nước.
Thì nay, thông qua hệ thống điều khiển từ xa, các thông số kỹ thuật ngoài khu vực đã được tự động cập nhật về trung tâm điều khiển này.
Hoặc thay vì sử dụng các sổ giấy, ghi chép bằng tay, gây hạn chế trong việc kiểm tra vận hành, tra soát thông tin dữ liệu.
Thì với phần mềm nhật ký vận hành điện tử được áp dụng đã giúp số hóa hầu hết các tác nghiệp của các nhân viên trong một ca trực vận hành.
Nhà máy sau khi mà thay thế các hệ thống điều khiển thì cái việc mà vận hành các thiết bị sẽ tốt hơn.
Và các cái giá trị mà.
Các giá trị.
Các cảnh báo thì các thông tin thì trên các thiết bị thì cũng được cập nhật nhiều hơn.
Do đó việc giám sát các thiết bị của nhân viên vận hành thì ít tốn thời gian hơn.
Và từ đó thì cũng giảm bớt được cái áp lực của nhân viên vận hành.
Mà thiết bị thì vẫn đảm bảo được là vận hành an toàn và tin cậy hơn.
Hiện tại toàn bộ thông số của dây chuyền thiết bị công nghệ.
Từ tuyến công trình hồ đập.
Đến tuyến năng lượng và nhà máy đều đã được giám sát trên hệ thống điều khiển từ xa.
Nên thuận lợi trong điều hành nhà máy, giúp công tác vận hành công trình nhà máy được an toàn, tin cậy, hiệu quả.
Trong thời gian tới, công tác chuyển đổi số trong lĩnh vực kỹ thuật và sản xuất.
Trong công ty sẽ được tiếp tục thực hiện theo kế hoạch, lộ trình, đề án đã được EVN Genco 1 xây dựng.
Đặc biệt là việc khai thác hiệu quả những sản phẩm chuyển đổi số trong lĩnh vực này.
Đã được triển khai thành công trong thời gian qua.
Sẽ mang lại lợi ích to lớn trong công cuộc chuyển đổi số tại công ty thủy điện Đại Ninh.
Cũng như trong EVN Genco 1.
Ngoài ra thì trong quá trình mà nhà máy phát triển đến nay.
Cũng có rất là nhiều cái sáng kiến, cải tiến kỹ thuật, các cái giải pháp.
Và các cái ý tưởng cải cách hành chính thì cũng đã được Unesco và EVN công nhận.
Công trình thủy điện Đại Ninh có sản lượng điện bình quân 928 triệu kWh một năm.
và cung cấp mỗi năm 603 triệu mét khối nước.
Phục vụ kinh tế dân sinh cho tỉnh.
Bình Thuận là nơi có lượng nước mưa thấp nhất cả nước.
Sau gần 3 năm triển khai thực hiện chuyển đổi số.
Công ty Thủy điện Đại Ninh bước đầu đã mang lại hiệu quả thiết thực.
Là một bước đi đầu tiên quan trọng, mở ra một quá trình chuyển đổi.
trở thành doanh nghiệp số vào năm hai nghìn hai mươi năm
theo lộ trình đã được tập đoàn địa lực việt nam và tổng công ty phát điện một đề ra